Thông tư số 41 sửa đổi ban hành ngày 16 tháng 11 năm 2015 của Bộ Y tế có quy định, nếu cơ sở nào không có bác sĩ, cử nhân chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh, xét nghiệm, ký kết luận thì sẽ không được thanh toán bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, thực tế khi áp dụng, quy định mới này đã phát sinh nhiều bất cập.
Sau 3 tháng mổ vết thương ở chân do tai nạn giao thông, ông Hồ Văn Công đến trung tâm y tế huyện Tây Trà để chụp X quang kiểm tra.
Dù có chỉ định chụp X-quang với đầy đủ máy móc thiết bị, nhưng các bác sĩ ở đây đều yêu cầu ông lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi để chụp phim với lý do ở đây không có bác sĩ.
Sau nhiều lần đi lại, ông được Trung tâm Y tế huyện Tây Trà chụp X quang với cam kết hai bên chịu chi phí vì bảo hiểm không thanh toán.